Hồng Y Nguyễn Văn Nhơn, Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội, cùng các linh mục trong Tổng giáo phận đã đến thăm và chúc Tết Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đã tiếp đoàn.
Thay mặt các linh mục và giáo dân Tổng giáo phận Hà Nội, Hồng Y Nguyễn Văn Nhơn chúc trưởng Ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai.
Và các cán bộ công chức, viên chức, người lao động một năm mới tràn đầy sức khỏe, mọi sự tốt đẹp, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được Đảng và Nhà nước giao phó.
Phục vụ nhân dân, trong đó có đồng bào Công giáo, Hồng Y Nguyễn Văn Nhơn đã thông báo một số tình hình hoạt động và đời sống của người Công giáo các giáo xứ và giáo họ.
Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai gửi lời chúc Tết tới các tín đồ Công giáo trong Tổng giáo phận Hà Nội.
Lắng nghe các chia sẻ của Hồng Y và Linh Mục, khẳng định sinh hoạt tôn giáo tín ngưỡng là hoạt động bình thường, là quyền của mỗi con người.
Trưởng ban Dân vận Trung ương lưu ý các cán bộ lãnh đạo trong ban tạo điều kiện thuận lợi cho giáo dân trong sinh hoạt tôn giáo.
Đồng chí Trương Thị Mai mong muốn hai bên có sự qua lại thăm hỏi và trao đổi nhiều hơn.